các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ban hành quyết định khởi tố vụ án, quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với 5 bị can gồm.
Nguyễn Ngọc Hai, sinh năm 1962 ở Phan Thiết, Bình Thuận, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Lương Văn Hải, sinh năm 1960, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Hồ Lâm, sinh năm 1960, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Lê Nguyễn Thanh Danh, sinh năm 1980, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Ngô Hiếu Toàn, sinh năm 1977, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Thuận.
Năm bị can đều bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2.
Ba lô đất số 18, 19 và 20 thuộc quỹ đất hai bên đường 706B.
Nay là đường Võ Nguyên Giáp, Nguyễn Thông, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 5 phê chuẩn, ngày 10 tháng 2 năm 2000.
Hai, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh trên để tiến hành điều tra theo quy định của pháp luật.
Trước đó, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã vào cuộc xác minh 9 dự án đất đai, đầu tư phát triển nhà thương mại.
Xảy ra tại Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận và các đơn vị có liên quan.
Trong đó, Bộ Công an phong tỏa, không cho phép chuyển nhượng 3 dự án gồm.
Khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, dự án lấn biển, bố trí khu sắp xếp lại dân cư và chỉnh trang khu đô thị Đức Long.
Tên thương mại là Hamubay Phan Thiết và khu đô thị du lịch biển Phan Thiết.
Dự án khiến cựu chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận bị bắt.
Ông Nguyễn Ngọc Hai, sinh năm 1962 ở Phan Thiết, Bình Thuận.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận cùng nhiều quan chức tỉnh Bình Thuận.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố, bắt tạm giam do vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2.
Ba lô đất số 18, 19 và 20 thuộc quỹ đất hai bên đường 706B.
Nay là đường Võ Nguyên Giáp, Nguyễn Thông, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã nhiều lần tổ chức.
Việc đấu giá ba lô đất số 18, 19 và 20 với 9,26 ha thuộc quỹ đất hai bên đường DT706B.
Của dự án Tân Việt Phát 2 đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt phương án đấu giá.
Phương thức đấu giá là chung một gói đấu giá, theo hiện trạng đất thô.
Và khách hàng chúng đấu giá tự bỏ toàn bộ kinh phí để đầu tư cơ sở hạ tầng.
Xung quanh và bên trong phạm vi dự án.
Khu đất này đã thông báo bán đấu giá 6 lần nhưng không có khách nào tham gia đấu giá.
Do khu vực này là nghĩa địa tập trung.
Còn nhiều hố sâu, bia mộ do việc di rời mồ mả để lại.
Làm mất mỹ quan và thiện cảm nên không có nhà đầu tư tham gia đấu giá.
Năm 2016, các sở ngành và trung tâm phát triển quỹ đất tỉnh.
Dự kiến làm lại giá theo hướng giảm giá để đấu giá.
Ngày 16 tháng 1 năm 2017, Công ty Cổ phần Tân Việt Phát.
Có công văn số 01 2017 trên CV tvp.
Xin chủ trương cho phép giao đất không thông qua hình thức đấu giá.
Đối với ba lô đất số 18, 19 và 20.
Thuộc quỹ đất hai bên đường DT 706B, thành phố Phan Thiết.
Sau đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận giao đất.
Cho thuê đất đối với ba lô đất trên cho công ty cổ phần Tân Việt Pháp.
Tuy nhiên, một cựu lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận cho rằng.
Việc giao đất cho công ty cổ phần Tân Việt Pháp năm 2017.
Nhưng áp giá đất năm 2013 có nguy cơ gây thiệt hại lớn cho ngân sách.
Vẫn theo vị cựu lãnh đạo tỉnh này, tháng 4 năm 2013.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã ban hành quyết định hệ số điều trị.
Giá đất để tính thu tiền sử dụng đất.
Tiền thuê đất năm 2013 trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Thì đất ở tại Phan Thiết đã có giá 1,5 triệu trên mét vuông.
Đến tháng 7 năm 2016, Bình Thuận tiếp tục cập nhật điều chỉnh giá đất.
Thì ở phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết đã có giá 1,6 triệu đồng trên mét vuông.
Do đó, việc Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận giao đất năm 2000.
Nhưng áp giá đất năm 2013 gây thất thoát hàng trăm tỷ đồng ngân sách.
Liên quan đến việc giao đất vàng ở tỉnh Bình Thuận.
Ông Đặng Công Huẩn, Phó Tổng Thanh tra Chính phủ đã ký kết luận về việc.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận giao hàng loạt lô đất không qua đấu giá.
Bao gồm khu dịch vụ du lịch cộng đồng biển quê hương, Hamubay Phan Thiết.
Khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, trường mầm non Lê Quý Đôn.
Tại kết luận này, Thanh tra Chính phủ cho rằng.
Khu vực đất thực hiện dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2.
Có nguồn gốc là đất nghĩa trang tập trung.
Sau khi di rời thì còn nhiều hố sâu, tường và bia mộ để lại làm mất mỹ quan.
Và mang yếu tố tâm linh nên không có nhà đầu tư đăng ký tham gia đấu giá.
Dù đã thông báo nhiều lần từ năm 2013 đến năm hai nghìn mười.
Do đó, đủ điều kiện để Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận xem xét.
Cho thuê đất không qua đấu giá quyền sử dụng đất.
Vào ngày 18 tháng 11 năm 2020, trước thông tin báo chí phản ánh về việc.
Các dự án giao đất cho doanh nghiệp không qua đấu giá, công khai gây thất thoát ngân sách.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận tổ chức họp báo để giải đáp thông tin.
Tại cuộc họp báo, ông Nguyễn Đức Hòa, khi đó là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Nhiều lần khẳng định, căn cứ khoản 3 điều 118 Luật đất đai năm 2013.
Và khoản 2, điều 3, quyết định số 10 trên 2016 trên QD UBND.
Ngày 22 tháng 4 năm 2016 của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Do ba lô đất trên đã đưa ra đấu giá 6 lần nhưng không có người tham gia.
Nên Ủy ban nhân dân tỉnh giao đất, cho thuê đất.
Đối với ba lô đất trên cho công ty cổ phần Tân Việt Pháp là đúng theo quy định của pháp luật.
Cựu chủ tịch tỉnh Bình Thuận vừa bị bắt, từng bị kỷ luật đảng vì để phá rừng.
Ông Nguyễn Ngọc Hai sinh ngày 31 tháng 12 năm 1962.
Quê quán huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Trình độ chuyên môn, kỹ sư thủy lợi, cử nhân chính trị, trình độ quản lý nhà nước, chuyên viên cao cấp.
Ngày 11 tháng 12 năm 2015, tại kỳ họp thứ 12 Hội đồng Nhân dân tỉnh Bình Thuận khóa 9.
Ông Nguyễn Ngọc Hai, Phó Bí thư Tỉnh ủy Bình Thuận đã được bầu giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Trước đó, ông Nguyễn Ngọc Hai từng giữ các chức vụ Giám đốc Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Thuận.
Bí thư thị ủy thị xã La Di và từng là đại biểu Quốc hội khóa 11.
Vào tháng 8 năm 2007, lúc còn đương chức Giám đốc Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Thuận.
Ông Nguyễn Ngọc Hai bị kỷ luật đảng với hình thức cảnh cáo do để xảy ra vụ phá rừng là dạ.
Cụ thể, ông Hai cùng với ông Nguyễn Văn Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Đưa ra ngoài quy hoạch ba loại rừng 64.367 ha và ký quyết định số 405.
Cấp phép cho công ty lâm nghiệp Bình Thuận khai thác gỗ tại La Dạ, trái với mục đích cho thuê đất.
Công ty này đã khai thác rừng ngoài diện tích cấp phép, gây hậu quả nghiêm trọng.
Vụ phá rừng La Dạ xảy ra từ tháng 4 năm 2005.
Công ty Lâm nghiệp Bình Thuận được Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận cấp phép.
Khai thác gần 370 ha rừng nhưng đã khai thác ngoài giấy phép hơn 23 ha rừng thuộc diện khoanh nuôi bảo vệ.
Sau khi dư luận lên tiếng, cơ quan thanh tra vào cuộc kết luận sai phạm và đề nghị chuyển hồ sơ sang cơ quan điều tra.
Đến tháng 7 năm 2007, Công an Bình Thuận đã khởi tố vụ án vi phạm các quy định về khai thác và bảo vệ rừng.
Tại công ty Lâm nghiệp Bình Thuận.
Trước đó, Cục Cảnh sát điều tra về tội phạm tham nhũng, Bộ Công an cũng cử cán bộ vào điều tra vụ việc.
Ngày 15 tháng 9 năm 2006, Chi cục trưởng Kiểm lâm Bình Thuận Nguyễn Ngọc Sang gửi đơn đến các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Tố cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Đã bao che vụ cố ý khai thác gỗ trái phép tại xã La Dạ, huyện Hàm Thuận Bắc của công ty Lâm nghiệp Bình Thuận.
Đồng thời còn tùy tiện đưa hàng ngàn ha rừng ra khỏi diện tích đất có rừng của toàn tỉnh.
Khi Thủ tướng Chính phủ chưa cho phép chuyển mục đích sử dụng đất.